Xin cảm ơn biên tập viên Minh Hương, xin kính chào quý vị đang theo dõi Sáng Phương Nam.
Thưa quý vị, liên quan vụ bé gái 8 tuổi tử vong ở thành phố Hồ Chí Minh, Hội Bảo vệ quyền trẻ em thành phố.
Vừa có công văn gửi Hội đồng Nhân dân tp Hcm, Ủy ban Nhân dân thành phố, Cục Trẻ em thuộc Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Công an tp Hcm, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm để yêu cầu làm rõ vai trò trách nhiệm của người cha ruột.
Theo đó, Hội Bảo vệ quyền trẻ em Tp Hcm đề nghị cần tiếp tục làm rõ thêm vai trò trách nhiệm của ông Nguyễn Kim.
Là cha ruột của cháu bé để từ đó xử lý đúng người đúng tội.
Bên cạnh vai trò trực tiếp của bà Nguyễn Võ Quỳnh Trang, người tình ông Thái.
Có hành vi bạo hành dẫn đến cái chết của cháu bé. Hội Bảo vệ quyền trẻ em tp Hcm cũng đề nghị.
Việc xét xử cũng cần công khai diễn biến kết quả cụ thể nhằm răn đe, làm bài học cho các đối tượng.
Đã và đang có hành vi bạo hành, xâm hại, ngược đãi trẻ em.
Ngoài ra, Hội Bảo vệ quyền trẻ em tp hcm cũng đề nghị tăng cường truyền thông trực tiếp và gián tiếp.
Đặc biệt là truyền thông nhóm nhỏ tại cơ sở, cộng đồng dân cư, các nhóm gia đình.
Cụ thể về quy trình phối hợp hỗ trợ can thiệp xử lý đối với các trường hợp trẻ bị bạo lực xâm hại.
Xâm hại tình dục trên địa bàn tp hcm do Ủy ban Nhân dân tp hcm ban hành.
Cũng theo Hội Bảo vệ quyền trẻ em tp Hcm, cần củng cố hoàn thiện mạng lưới cung cấp dịch vụ bảo vệ trẻ em.
Nhất là mạng lưới trung tâm tư vấn, mạng lưới nhân viên công tác xã hội chuyên nghiệp.
và thực sự được trao quyền để đủ khả năng và năng lực bảo vệ trẻ.
Phía đơn vị sẽ tập trung nỗ lực và phối hợp với các cơ quan ban ngành, tổ chức có liên quan.
Tiếp tục triển khai nhiều mô hình, chương trình, dự án có liên quan nhằm bảo vệ trẻ em.
Giúp hạn chế đến mức thấp nhất các nguy cơ có thể xảy ra đối với các em trong tương lai.